Nhân viên văn phòng là bạn Quỳnh Lan có đặt câu hỏi như sau ạ.
Tôi đang mang thai tuần thứ 7 và bị viêm mũi dị ứng mạn tính.
Xin bác sĩ cho biết rằng là bệnh có ảnh hưởng gì tới mẹ và thai nhi hay không?
Và tôi nên làm gì để phòng ngừa?
Tôi có nên mua dùng cái loại thuốc nào để an toàn cho cả mẹ và con hay không?
Vâng, tôi cũng không, câu hỏi của bạn cũng không rõ lắm là viêm mũi mạn tính thì biểu hiện triệu chứng nó như thế nào.
Tôi đồ rằng là có lẽ là bạn bị ngạt mũi.
Chỉ có ngạt mũi đơn thuần thôi.
Thế còn nếu mà ngạt mũi kèm theo chảy mũi thì phải xem lại xem có bị viêm xoang hay không.
Thế nếu chỉ có ngạt mũi đơn thuần thôi thì nếu mà ngạt nhiều.
Thì cũng có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của mẹ và có thể là ảnh hưởng đến thai nhi nữa.
Bởi vì chúng ta biết là cái hô hấp của chúng ta không tốt.
Chúng ta ngạt mũi chúng ta phải thở bằng miệng.
Thì rất dễ bị viêm họng.
Và nó làm cho ảnh hưởng đến toàn thân, toàn cơ thể và cũng có thể ảnh hưởng đến thai nhi.
Thế thì vấn đề là.
Làm thế nào để chúng ta tránh được cái ngạt mũi?
Và đặc biệt là đối với trong phụ nữ mang thai.
Thì người ta thấy rằng là nó có sự biến đổi về nội tiết.
Cho nên là những cái triệu chứng mà phù nề cái niêm mạc, ngạt mũi.
Thì hay gặp ở phụ nữ có mang thai.
Đấy là cũng là một cái vấn đề mà chúng ta cần đề cập đến.
Thế thì khắc phục như thế nào?
Thế thì người ta khuyên là chúng ta không nên dùng các cái thuốc co mạch nhiều.
Vì dùng thuốc co mạch nó có thể ảnh hưởng đến co mạch toàn thân rồi.
Người ta nói rằng có thể ảnh hưởng đến.
Cái mạch máu ở nuôi cái thai nhi đó.
Qua rau thai, vân vân.
Thì người ta cũng khuyên là nếu bắt buộc phải dùng.
Thì trước hết là chúng ta hãy dùng những cái đơn giản trước.
Ví dụ như hiện tại bây giờ người ta có bán những cái nước muối sinh lý.
À, xin lỗi, nước muối gọi là ưu trương.
Thì nó có tác dụng là làm co bớt cái niêm mạc lại.
Thì có thể nó có đỡ gây ngạt mũi.
Hoặc là nếu như trong trường hợp mà dùng nước muối ưu trương mà không đỡ.
Thì có thể dùng những cái thuốc co mạch nhẹ nhưng mà trong thời gian ngắn thôi.
Và để chúng ta làm thông thoáng mũi trừ khi khó rất khó chịu.
Thế còn nếu như dùng những cái thuốc đó mà không tác dụng.
Thì chắc phải đi khám bác sĩ để chúng tôi xem.
Xem có nguyên nhân gì khác hay không gây những triệu chứng ngạt mũi đó.
Và có cái lời khuyên của bác sĩ chuyên khoa.
Chứ còn không tự ý mà dùng thuốc nhỏ mũi kéo dài.
Vâng, đó là lời khuyên từ phía Phó Giáo sư Tuấn Cảnh.